Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19.
Việt Nam đã bước sang ngày thứ 30 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính từ 18 h ngày 15 tháng 5 đến 6 h ngày 16 tháng 5, ghi nhận một ca mắc mới là hành khách trên chuyến bay VN 0062.
Từ Nga về Việt Nam ngày 13 tháng 5 và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, ở Việt Nam, tổng số ca mắc đến 6 giờ ngày 16 tháng 5 là 314 ca.
Trong 314 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 83%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 41 ca, chiếm 13%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, 1.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là.

Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.236 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 353 người, 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.492 người, 69%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 3.391 người, 28%.